Ngày 31 tháng 7, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Tổ chức lễ công bố chỉ dẫn địa lý hạt tiêu Quảng Trị và nhãn hiệu tập thể, nhãn hiệu chứng nhận tỉnh Quảng Trị.
Hạt tiêu Quảng Trị là đặc sản nổi tiếng của Việt Nam từ thế kỷ 15.
Hạt tiêu Quảng Trị có hương thơm nồng và vị cay đặc trưng.
Được trồng chủ yếu tại các huyện Vĩnh Linh, Cam Lộ, Gio Linh, Hướng Hóa với diện tích hơn 2.000 hectare.
Sản phẩm hạt tiêu Quảng Trị đã được cấp giấy chứng nhận đăng ký chỉ dẫn địa lý số.
Theo quyết định số 3875 của Cục Sở hữu trí tuệ.
Theo đó, sản phẩm bảo hộ chỉ dẫn địa lý hạt tiêu Quảng Trị bao gồm 3 loại: hạt tiêu đen, hạt tiêu trắng và hạt tiêu dạng bột.